Từ 19 h đến 22 h ngày 6 tháng 10, một số địa phương trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa đo đường tại xã Ea Lốp, huyện Ea Súp là 47,2 mm, xã Ea Tôn, huyện Krông Năng là 23,2 mm.
Theo thống kê sơ bộ, mưa lớn trên diện rộng làm một người bị lũ cuốn mất tích, nhiều diện tích hoa màu bị ngập lụt ảnh hưởng.
Đến 10 giờ ngày hôm nay, công tác tìm kiếm người mất tích vẫn đang được tích cực triển khai.
Dự báo trong 24 giờ tới, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục có mưa lớn, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, ngập úng cục bộ vùng trũng thấp.
Sạt lở vùng đất dốc thuộc các huyện sau: Mờ Đrắc, Ia Ka, Lắc, Krông Anna, Chư Quynh, Ia Leo, Krông Búc, Krông Năng.
Cư Mờ Ga, Crong Bông, Crong Park, thị xã Buôn Hồ, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chính quyền địa phương khuyến cáo người dân cần chủ động nắm bắt thông tin về tình hình thời tiết.
Để chủ động các biện pháp phòng chống, hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản do mưa lũ gây ra.